Nhằm giới thiệu phát huy giá trị di sản văn hóa dân tộc năm 2020, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia dự kiến sẽ tổ chức trưng bày 7 chuyên đề.
Trong đó có 4 chuyên đề về giai đoạn lịch sử cổ trung đại và 3 chuyên đề về giai đoạn lịch sử cận hiện đại.
Cụ thể, bốn chuyên đề về giai đoạn lịch sử cổ trung đại gồm trưng bày gốm hoa nâu Việt Nam, báu vật đền, di chỉ bãi cọi, những phát hiện dưới lòng đất, tinh hoa nghề Việt.
Ba chuyên đề về giai đoạn lịch sử cận hiện đại gồm trưng bày 90 năm Đảng Cộng sản Việt Nam, những mốc son lịch sử, mùa xuân đại thắng năm 1975, mùa thu lịch sử năm 1945, kỷ niệm 75 năm Quốc khánh.
Tổ chức các trưng bày chuyên đề là nhu cầu làm mới hoạt động của bảo tàng, tạo sự hấp dẫn, thu hút khách tham quan.